Chiều ngày 25 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường dẫn đầu đoàn công tác Trung ương kiểm tra về tình hình đã, đang và dự kiến đầu tư công trình chống sạt lở bờ sông, tuyến bờ biển tại tỉnh Cà Mau.
Đoàn đã đi kiểm tra thực tế tình hình sạt lở tại khu vực Vàm Xoáy, khu vực bờ kè đất mũi huyện Ngọc Hiển và khu vực sạt lở ở thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn.
Đây là những vị trí có tốc độ sạt lở rất nghiêm trọng, bình quân mỗi tháng khoét sâu vào bên trong khoảng 20 mét, có nơi 50 mét một tháng.
Cà Mau vừa có tờ trình gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc hỗ trợ kinh phí xử lý khẩn cấp các vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm trên địa bàn với số tiền trên 947 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho rằng, trên cơ sở kết quả kiểm tra và các nghiên cứu đánh giá về thực trạng, nguyên nhân và dự báo nguy cơ sạt lở.
Thì Bộ và các bộ ngành có liên quan sẽ đề xuất với Thủ tướng các giải pháp trước mắt và lâu dài để xử lý khắc phục tình trạng sạt lở ven sông ven biển.
Nhằm chủ động ứng phó nguy cơ hạn hán thiếu nước có thể xảy ra tại Cà Mau và cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.